Thưa quý vị, theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia, tính đến 12 giờ trưa nay ngày 26 tháng 8.
Đã có 18.561.945 liều được tiêm chủng trên toàn quốc, có 10 tỉnh thành phố tiêm chủng vaccine nhanh gồm Bắc Giang, Bình Phước, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Cà Mau, Sóc Trăng, Bắc Ninh và thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang và Điện Biên.
Và đến nay Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 24 triệu liều vaccine phòng covid mười chín từ nhiều nguồn khác nhau.
Và vào tối ngày hôm qua, ngày 25 tháng 8, 500.000 liều vaccine Pfizer thuộc lô viện trợ thêm 1 triệu liều.
Được Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris công bố vào ngày 25 tháng 8 đã về tới thành phố Hồ Chí Minh.
Và trong sáng ngày hôm nay, Phó Tổng thống Mỹ Harris đã tới Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chứng kiến trao 270.000 liều vaccine COVID-19 thuộc đợt tài trợ này.
Và từ ngày 23 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai cho người dân tự lấy mẫu xét nghiệm tại nhà và triển khai xét nghiệm trên diện rộng toàn thành phố.
Trong đó thì tập trung tại các khu vực có nguy cơ cao là vùng cam và rất cao là vùng đỏ, với mục tiêu nhanh chóng tìm được các ca F trong cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai 10 xe xét nghiệm RT-PCR lưu động xuống tại 10 quận huyện. Do vậy mà trong 2 ngày qua thì số ca F0 được phát hiện tăng cao.
Tổng số mẫu xét nghiệm nhanh đã thực hiện là 619.553 mẫu, trong đó thì có 19.484 người dương tính, chiếm 3,1% số mẫu xét nghiệm.
Còn tại Hà Nội thì vào trưa ngày hôm nay ngày 26 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội cho biết là từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 26 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 33 ca mắc mới, trong đó thì 23 ca tại cộng đồng và 10 ca tại khu cách ly.
Thưa quý vị, sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai đã kích hoạt và đưa bệnh viện dã chiến đầu tiên trên địa bàn vào hoạt động điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bệnh viện có công suất 150.
Giường bệnh trong đó có đầy đủ các khu vực dành cho việc tiếp đón phân loại người bệnh, khu chăm sóc điều trị người bệnh, khu nhà ăn, khu nghỉ ngơi cho cán bộ lực lượng phục vụ được đảm bảo bố trí theo nguyên tắc một chiều, phòng chống lây nhiễm chéo, thuận lợi cho việc chăm sóc và điều trị cùng lúc nhiều bệnh nhân COVID-19.
Các phòng bệnh cũng được lắp đặt camera để theo dõi và quản lý, đồng thời có kết nối trực tiếp với phòng chỉ huy điều trị để thực hiện các y lệnh của bác sĩ trong trường hợp khẩn cấp.
Ngay sau khi kích hoạt, bệnh viện dã chiến đã tiếp nhận và điều trị 24 bệnh nhân F0. Trong ngày 27 tháng 8, toàn bộ 55 bệnh nhân COVID-19 tại các cơ sở trên địa bàn tỉnh sẽ được chuyển qua bệnh viện dã chiến để tiếp tục điều trị.
Thưa quý vị, tuy cả nước đang trải qua đợt dịch thứ tư nhưng tỉnh Quảng Bình, địa phương xuất hiện ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng đầu tiên chỉ cách hơn một tháng đã tiếp tục đấu chọi với đợt bùng phát dịch lần thứ hai.
Sau hơn 3 tuần không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo đó, tính đến 18 h ngày 25 tháng 8, qua quá trình triển khai truy vết xét nghiệm, CDC Quảng Bình đã ghi nhận thêm 23 ca mắc COVID-19 mới, trong đó chủ yếu là các ca lây nhiễm trong cộng đồng và có yếu tố dịch tễ liên quan tới một ngư dân xã Hải Phú, huyện Bố Trạch bị dương tính sau khi buôn bán ở cảng cá Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương xét nghiệm trên diện rộng, truy vết và tiếp tục phát hiện nhiều ca dương tính khi test nhanh.
Hiện tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định thực hiện chỉ thị 15 trên toàn tỉnh, chỉ thị 16 cho các địa phương có ca lây nhiễm thuộc địa bàn thành phố Đồng Hới, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình và Tuyên Hóa.
Thưa quý vị, trong khi các lực lượng chức năng đang căng mình chốt chặn triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch bệnh COVID-19, thì bên cạnh đấy vẫn còn có một số người dân.
Thiếu ý thức, có hành vi thông chốt hay thậm chí là tấn công lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ. Đây là hành vi đáng lên án và sẽ bị trừng trị nghiêm minh trước pháp luật.
Phản ánh sau của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Những hình ảnh này được camera tại một chốt phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn khóm 4, phường 1, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu ghi lại vào chiều ngày 9 tháng 8.
Khi lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại đây, một thanh niên điều khiển xe máy cầm theo hung khí đến chửi bới và hăm dọa.
Lúc này, bên trong chốt gác, nhiều thanh niên khác cầm hung khí đến chửi bới và truy đuổi lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại đây.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, khi công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đang làm việc với những người có liên quan, những thanh niên này quay lại hiện trường.
Khi lực lượng chức năng truy bắt, các đối tượng dùng dao tự chế chém về phía lực lượng chức năng và điều khiển xe bỏ chạy.
đến khoảng hai mươi giờ cùng ngày khi công an thị xã giá rai tỉnh bạc liêu đang làm việc với những người có liên quan những thanh niên này quay lại hiện trường
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Hoàng Nhật, sinh năm 1993, trú tại khóm 2, phường 1, thị xã Giá Rai.
Và Nguyễn Hoàng Sơn sinh năm 1990, trú tại khóm 4 phường 1 thị xã Giá Rai, là anh ruột của Nhật cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hoàng Sơn khai nhận, chiều tối ngày 9 tháng 8, khi biết tin lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín đóng trên địa bàn phường tuyên truyền nhắc nhở em ruột của Sơn vì vi phạm chỉ thị mười sáu.
Sơn cùng với một số đối tượng khác điều khiển xe máy lại chốt gác. Tại đây, Sơn cầm.
Dao tự chế trên tay tiếp tục chửi bới đe dọa, thách thức lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Về hướng xử lý số đối tượng mà có hành vi chống đối, cản trở lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Đặc biệt là ở những chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19.
Thì ban chỉ huy công an thị xã là chỉ đạo rất quyết liệt và sẽ thực hiện nghiêm việc xử lý các đối tượng này theo quy định pháp luật.
Nhanh chóng điều tra kết thúc để chuyển truy tố sớm nhất.
Để nhằm để răn đe giáo dục chung cho toàn xã hội, đặc biệt cái số đối tượng mà có cái biểu hiện là chống đối gây cản trở lực lượng thành nhiệm vụ.
Chống người thi hành công vụ là hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, trong khi lực lượng chức năng đang căng mình để bảo vệ người dân trước dịch bệnh.
Thì việc chống người thi hành công vụ tại các chốt phòng chống dịch là hành vi đáng lên án và sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Sang các tin tức về an ninh trật tự. Sau một thời gian điều tra củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hải về tội giết người.
Hải là thủ phạm gây ra vụ cháy làm chết 4 người tại thôn 3 xã Kiền Bái, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 8, tại nhà ông Nguyễn Văn Hải xảy ra mâu thuẫn xô xát giữa ông Hải và con gái là chị Nguyễn Thị Hiền, do chị Hiền đã xây dựng gia đình nhưng không về nhà chồng.
Mà chuyển về sinh sống với bố mẹ đẻ.
Sau đó ông Hải đã lấy xe máy đi mua khoảng 15 lít xăng mang về đổ vào trong phòng ngủ của chị Hải, rồi dùng bật lửa châm lửa đốt dẫn đến vụ cháy.
Hậu quả bốn người có mặt trong phòng ngủ của chị Hiền bị tử vong, gồm bà Nguyễn Thị Thúy là vợ của ông Hải, chị Nguyễn Thị Hiền, cháu gái Vũ Thị Tuyết Nhi và anh Khương là chồng của chị Hiền.
Tài sản trong căn phòng bị hư hỏng toàn bộ.
Căn cứ tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Văn Hải về tội giết người để điều tra theo quy định.
Còn tại Lào Cai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép hai bánh heroin tại địa bàn xã Bản Vược, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Cụ thể vào khoảng 11 h ngày 25 tháng 8, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai đang làm nhiệm vụ tại khu vực trên đã phát hiện một số đối tượng dừng xe ở ven đường có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra hành chính thì bất ngờ hai đối tượng bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ một đối tượng là Giàng A Khoa, trú tại xã Y Tý, huyện Bát Sát.
Tại thời điểm kiểm tra, Giàng A Khoa đã tự động giao nộp hai bánh heroin được gói kín trong áo mưa.
Đồng thời lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ đối tượng Giàng A Sèo trú tại xã Y Tý, huyện Bát Sát.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, hai đối tượng khai nhận là hai anh em ruột cùng rủ nhau đi mua hai bánh heroin với giá 340 triệu đồng.
Tại xã Pa Treo, huyện Bát Sát của một người phụ nữ không rõ tên tuổi.
Sau đó mỗi người một xe đi đến thôn 1 xã Bản Vược, huyện Bát Sát chờ người mua.
Khi đang chuẩn bị bán hai bánh ma túy trên với giá thỏa thuận là 400 triệu đồng thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt giữ.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Trí Thận, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại khu phố Bảo An, phường Quảng Tiến, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Đối tượng Ngô Thị Thanh, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại khu phố Bảo An, phường Quảng Tiến, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Lợi, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 22/6 Dương Đình Nghệ, phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió nên trong 2 ngày tới.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rông, có nơi mưa vừa.
Riêng Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Giang, Lạng Sơn, Quảng Ninh và Hải Phòng có mưa to.
với lượng mưa từ 40 tám mươi mm một đợt.
Có nơi cao hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngoài ra, nguy cơ cao xảy ra lũ quét và ngập úng cục bộ tại Hà Giang, Thái Nguyên và Quảng Ninh.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây không quá cao, giao động từ 24 đến 33 độ.
Sau đó từ ngày 29, mưa giảm hơn về diện, chỉ còn xảy ra chủ yếu ở các tỉnh vùng núi.
Cùng với đó nền nhiệt sẽ tăng nhẹ.
Tương tự ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng có mưa rông.
Có nơi mưa vừa đến mưa to.
Tố lốc và gió giật mạnh.
Riêng các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai.
Có thể xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng cục bộ.
Sau đó cũng từ ngày 29 thì mưa sẽ giảm dần.
Nên nhiệt độ trên khu vực trong 3 ngày tới không có nhiều biến đổi.
Trưa chiều ở xung quanh ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ nay đến ngày 28 tháng 8.
Có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Riêng Bắc Trung Bộ, lượng mưa có thể lên tới 80 150 mm một đợt.
Có nơi cao hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt độ ban ngày tại khu vực này.
Chỉ giao động từ 30 đến 33 độ, nắng nóng hoàn toàn chấm dứt.
Sau đó từ ngày 29 khi mà mưa giảm thì nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Có nơi mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa có thể lên tới 40 70 mm trong 24 h.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận cũng có mưa nhưng lượng ít hơn.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nắng nóng trên khu vực cũng tạm thời chấm dứt.
Với nhiệt độ giao động từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên do ảnh hưởng của rìa Nam.
Sạnh áp thấp kết hợp với gió Tây Nam.
Nên trong hôm nay và ngày mai có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến.
Là từ 50 cho đến 120 mm một đợt.
Sau đó sang đến ngày 28, mưa rông sẽ giảm về cường độ.
Chỉ còn duy trì giải rác vào lúc chiều tối.
Ban ngày khu vực vẫn có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ tại đây giao động trong khoảng từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to.
có nơi mưa rất to.
Lượng mưa có thể lên tới 50 120 mm một đợt.
Và cũng đến ngày 28 và ngày 29.
Thì mưa sẽ giảm dần về cường độ.
Nên nhiệt độ tại đây chưa có nhiều biến động.
Khi mà trưa chiều vẫn giao động xung quanh ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương.